Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin 113 online với những tin tức an ninh trật tự cập nhật.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Vi phạm các quy định về quản lý đất đai tại dự án khu dân cư Bình Đa, thành phố Biên Hòa.
Dự án khu dân cư Bình Đa có tổng diện tích hơn 44.000 m2, dự kiến vốn đầu tư hơn 402 tỷ đồng.
Theo kết luận của thanh tra tỉnh Đồng Nai, trong quá trình triển khai dự án khu dân cư Bình Đa.
Tổng công ty Công nghiệp Thực phẩm Dofico đã có nhiều sai phạm trong thuê đất, gia hạn thuê đất.
Góp vốn thành lập công ty cổ phần phát triển nhà Bình Đa, Bidaco.
Thanh tra tỉnh Đồng Nai cũng xác định có 8 đơn vị và 12 cá nhân liên quan đến sai phạm vụ án nói trên.
Hiện công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với các cơ quan liên quan.
Tiếp tục xác minh làm rõ hành vi sai phạm của từng cá nhân để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.